hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Chức năng đã phát hiện và bắt quả tang nhiều vụ vận chuyển pháo trái phép. Thông tin sẽ có trong cụm tin vắn ngay sau đây. Tại tỉnh Bình Phước, khoảng 1 giờ ngày 17 tháng 1, trên đường Phú Diềng Đỏ, thành phố Đồng Xoài, tổ công tác của Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh đã phát hiện bắt quả tang chiếc xe bán tải vận chuyển 210 bệ pháo. Đi trên xe có 4 nam thanh niên cùng trú xã Phước Thái, huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai. Các đối tượng đã vận chuyển 210 bệ pháo với tổng trọng lượng 400 kg. Tại khu vực thôn Bản Khoai, xã Yên Khoái, huyện Lộc Bình, Phòng Phòng chống ma túy và tội phạm, Bộ đội Biên phòng tỉnh Lạng Sơn phối hợp cùng đồn biên phòng.
Chi Ma và công an tỉnh Lạng Sơn phát hiện bắt giữ hai đối tượng là Trần Văn Hoàng và Đặng Trung Duyên cùng chú tại xã Nghĩa Thái, huyện Tân Kỳ, tỉnh Nghệ An.
Đang có hành vi vận chuyển pháo nổ trái phép. Tăng vật thu giữ gồm 47 dàn pháo hoa, tổng trọng lượng 73 kg.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk đang củng cố hồ sơ để khởi tố một đối tượng có hành vi vi phạm quy định về bảo vệ động vật nguy cấp quý hiếm.
Đó là Võ Thanh Nhàn, 30 tuổi.
Trú tại huyện Buôn Đôn, tỉnh Đắk Lắc.
Trước đó, tổ công tác của đội cảnh sát kinh tế công an thành phố Buôn Ma Thuột phát hiện Nhàn đang điều khiển xe máy.
Đằng sau có chở hai thùng cát tông, bên trong có một con chim cắt lớn và một con chim ưng.
Tổ công tác đã đưa Nhàn cùng phương tiện và tăng vật về trụ sở làm việc.
Bước đầu Nhàn khai nhận đã lên mạng xã hội Facebook đặt mua hai con chim trên của một người không rõ nhân thân lai lịch ở tỉnh Cao Bằng với giá 2 triệu đồng.
Sau đó Nhàn đưa về Đắk Lắc bán lại với giá 3 triệu đồng.
Tuy nhiên, trong lúc đang dừng xe chở khách để đến giao chim thì bị lực lượng công an phát hiện và bắt giữ.
Được biết chim cắt lớn thuộc nhóm 1B nguy cấp quý hiếm, cần được ưu tiên bảo vệ.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đắk Lắk vừa khởi tố một đối tượng cầm đầu đường dây hoạt động tín dụng đen cho vay lãi nặng với lãi suất lên tới 365% một năm.
Đối tượng bị khởi tố là Kim Văn Thảo sinh năm một nghìn.
1979, thường trú tại thành phố Hà Nội, Thảo cùng với Đoàn Văn Quảng quê ở Quảng Ninh vào Đắk Lắk thuê nhà trọ để hoạt động tín dụng đen.
Thảo là đối tượng cầm đầu và trực tiếp chỉ đạo việc cho vay lãi nặng với lãi suất 365% một năm và đã cho 47 người vay với số tiền trên 600 triệu đồng.
Quá trình khám xét địa điểm nhóm này hoạt động tín dụng đen, cơ quan công an đã thu giữ nhiều giấy tờ, sổ sách, tăng vật chứng liên quan đến việc cho vay lãi nặng để tiếp tục điều tra và xử lý.
Thưa quý vị.
Đang cận kề, nhu cầu tài chính trong mỗi gia đình để chi tiêu, mua sắm và giải quyết công việc sẽ rất là cao.
Lợi dụng tình hình này, các đối tượng cho vay nặng lãi thường sử dụng nhiều chiêu trò để khiến cho người dân lâm vào cảnh trả mãi không hết nợ.
Sau đây sẽ là ghi nhận ở thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa.
Giữa năm 2020, người phụ nữ này vay của một nhóm đối tượng ở Nha Trang 5 triệu đồng.
Theo thỏa thuận của nhóm đối tượng cho vay thì mỗi ngày chị phải trả 100.000 đồng.
Trong thời gian 60 ngày.
Tính cả gốc lẫn lãi, tức là 6 triệu đồng.
Đóng được khoảng 20 ngày với số tiền 2 triệu đồng thì chị không còn khả năng chi trả.
Đối tượng cho vay đã thỏa thuận trả lại cho chị số tiền 1 triệu đồng.
Đồng thời yêu cầu chị xác nhận số nợ 5 triệu đồng như cũ.
Như vậy sau 20 ngày, chị đã phải chịu khoản lãi vay trong cả 60 ngày.
Trong khi đó, số nợ gốc vẫn còn nguyên 5 triệu đồng.
Cứ như thế, quay vòng cho đến nay, chị đã phải trả cho nhóm đối tượng khoảng 20 triệu đồng.
Mà vẫn chưa trả hết tiền gốc vay.
Từ hồi tháng 6, tháng 7 năm 2020 cho tới bây giờ.
Thì là cứ thối đi thối lại tầm khoảng 20 hoặc hai mấy ngày là thối tiền rồi.
Rồi tới bây giờ thì chắc cũng khoảng gần một năm rưỡi rồi.
Em có vay bên phường 1 năm rưỡi thì cứ một 20 hai mấy ngày á là góp xong rồi.
Mình sẽ trừ đây cái số tiền lời là 1 triệu.
Tính cái tổng cái số tiền mà em tình tiền lời thôi.
Thì tạm đó.
khoảng giá hai mươi triệu
Khoảng rơi vào giá 20 triệu. Dạ, cho tới bây giờ thì chưa có trả hết, chưa có trả nổi cái số tiền.
Đây là hàng trăm hồ sơ cho vay mà phòng cảnh sát hình sự thu giữ qua điều tra một nhóm đối tượng.
Chuyên tổ chức cho vay nặng lãi ở Nha Trang.
Chứng minh thư nhân dân, hộ chiếu, hộ khẩu, bằng lái xe.
Chỉ cần thế chấp những giấy tờ này, rất nhanh sau đó.
Người vay sẽ được giải ngân với số tiền hàng chục, hàng trăm triệu đồng.
Với mức lãi suất gấp rất nhiều lần mức lãi suất tối đa mà pháp luật cho phép.
Không ít trường hợp rơi vào vòng luẩn quẩn dẫn đến không còn khả năng trả nợ.
Và khi không còn khả năng trả nợ.
Người vay sẽ phải đối mặt với đủ những thủ đoạn đòi nợ của những đối tượng cho vay.
Khi đến hạn trả gốc và lãi, người dân mà không có khả năng trả.
Thì Cường cùng đồng bọn đến nơi ở của người vay.
Tạo sức ép, đe dọa cũng như là dùng hình ảnh của người vay.
Đăng tin tìm kiếm trên mạng xã hội.
Để bêu rếu người vay hoặc là để tạo sức ép cho người vay phải trả tiền cho mình.
Nếu như người vay mà không trả thì Cường cùng đồng bọn nhắn tin đe dọa.
Đồng thời đến nhà đe dọa để buộc người vay trả lại tiền.
Bằng thủ đoạn như vậy thì Cường cùng đồng bọn đã tổ chức cho vay từ năm 2017 đến nay.
Đã cho vay tổng cộng là 839 người với số tiền khoảng 20 tỷ đồng.
Và thu lợi bất chính hàng chục tỷ đồng.
Tết Nguyên đán đang đến gần.
Nhu cầu tài chính trong mỗi gia đình cũng tăng cao.
Đây cũng là thời điểm các nhóm đối tượng cho vay nặng lãi sẽ gia tăng hoạt động.
Cơ quan công an khuyến cáo nếu có nhu cầu về tài chính.
Người dân nên tìm đến những tổ chức tín dụng được cấp phép hoạt động.
Trước khi vay phải có kế hoạch và khả năng trả nợ.
Tuyệt đối không vì một chút dễ dãi trong thủ tục mà tìm đến những nhóm đối tượng cho vay nặng lãi.
Các tuyến đường vào vựa đào lớn nhất Hà Nội liên tục bị ùn tắc những ngày cuối tuần.
Khi mà lượng người đến chụp ảnh mua đào tăng gấp 3 đến 4 lần so với bình thường.
Người dân làng đào Nhật Tân có kỹ thuật trồng đào rất điêu luyện.
Từ việc ghép cành, sửa tán lá đào để có tác phẩm đẹp.
Ngoài ra thì họ còn có bí quyết để đào có thể nở đúng thời điểm dù thời tiết thất thường.
Dọc tuyến phố Lạc Long Quân Âu Cơ không khó để bắt gặp những gốc đào cổ thụ.
Có giá giao động từ vài triệu đến hàng chục triệu đồng.
Tại chợ Quảng An, Tây Hồ, Hà Nội.
Đào được bày bán khá nhiều, đào bán sớm nên đắt hơn chính vụ.
Tiếp theo mời quý vị cùng điểm qua các tin tức kinh tế nổi bật trong 24 giờ qua.
Từ ngày 17 tháng 1, các tỉnh Quảng Ninh, Lào Cai vừa thông báo việc tạm dừng nhận phương tiện.
Chở quả tươi đến cửa khẩu để xuất khẩu sang Trung Quốc.
Cà Mau, Sóc Trăng, Thành phố Hồ Chí Minh, Đồng Tháp, Khánh Hòa.
Là những địa phương dẫn đầu cả nước về xuất khẩu thủy sản trong năm hai nghìn hai mươi.
Với tâm lý chung là hàng hóa tại siêu thị sẽ đảm bảo, lại tranh thủ ngày nghỉ để đi sắm Tết.
Dòng người liên tục kéo về các siêu thị khiến không khí mua sắm trở nên tấp nập.
Đa số các siêu thị, khu bán bánh kẹo luôn thu hút nhiều khách hàng nhất.
để đáp ứng nhu cầu đi lại tốt nhất cho người dân cục hàng không việt nam quyết định tăng tần suất một triệu đồng
cục hàng không việt nam quyết định tăng tần suất một triệu đồng
Số đường bay quốc tế. Cùng đó, ngành đường sắt cũng tăng cường chạy thêm một số tuyến.
Thưa quý vị và các bạn.
Lợi dụng nhu cầu mua hàng qua mạng gia tăng trong mùa dịch covid mười chín.
Nhiều đối tượng đã lừa đảo, chiếm đoạt tài sản của người dân bằng những chiêu thức và thủ đoạn hết sức tinh vi.
Các đối tượng đã triệt để sử dụng những sơ hở.
Trong quá trình thanh toán số của ứng dụng mua sắm trực tuyến.
Sự bất cẩn của người dân để lừa đảo và chiếm đoạt tài sản.

Hàng, người mua hàng ấy, họ tìm được một cái shop uy tín.
Tìm hiểu thông tin rất kỹ, nhận hàng, kiểm tra hàng rồi mới chuyển khoản.
Đã rất cẩn trọng trong việc đặt mua hàng online.
Nhưng chị Hương vẫn rơi vào tình cảnh dở khóc dở cười.
Khi một số lần hàng nhận về không giống như quảng cáo trên mạng.

Một vài lần thì cũng được phản hồi và gửi lại những sản phẩm như mình mong muốn.
Một lần thì bên nhà cung cấp bơ luôn không trả lời luôn ạ.
Còn đây là đối tượng Đào Thị Trang vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Khánh Hòa.
Khởi tố bắt tạm giam để điều tra hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Tháng.
Tháng 8 năm 2021, đối tượng này đã lập ra các tài khoản thực phẩm đông lạnh xuất nhập khẩu.
Thu Thảo, Thảo Đông Lạnh và thường xuyên đăng bán các loại thực phẩm đông lạnh với giá rất rẻ.
Khi con mồi sập bẫy, Trang lặn mất tăm cùng hàng trăm triệu đồng tiền đặt cọc mua hàng của khách.
Toàn bộ quá trình giao dịch mua bán giữa đối tượng Trang và các nạn nhân đều thực hiện qua mạng xã hội.
Cả hai bên đều chưa hề quen biết nhau.
Trong quá trình mà bán hàng cho anh Bình thì em có tải hình ảnh ở trên mạng của người khác về để cho anh Bình tin tưởng.
Và biết là em có hàng để cho anh Bình mua hàng ở chỗ em.
Hiện nay, việc mua bán qua các trang thương mại điện tử trên các trang mạng xã hội diễn ra khá phổ biến.
Nhất là trong tình hình dịch COVID-19 diễn biến phức tạp.
Tuy nhiên, đây cũng là mảnh đất màu mỡ để tội phạm lợi dụng tổ chức các chiêu thức lừa đảo rất tinh vi.
Tất cả những cái hình thức bình thường mọi người hay mắc phải thì đều có cái sự cảnh báo cho nhau.
Ở trên Facebook cá nhân hay là trên Zalo.
Hoặc là trên fanpage.
Thế nhưng mà bây giờ thì nó ra rất là nhiều cái kiểu lừa đảo khác nhau.
Cái thị trường mua bán thì nó cũng tấp nập sôi động, nhất là cái dịp gần Tết như thế này.
Trăm người bán vạn người mua và rất khó để cái người bán hàng, người mua hàng ấy, họ tìm được một cái shop uy tín.
Liệu rằng chỉ bằng việc tìm hiểu kỹ thông tin của bên bán.
Có đủ cơ sở để người mua đặt niềm tin và quyết định chọn mua những sản phẩm của bên bán.
Cơ quan chức năng đã đưa ra những cảnh báo về phương thức thủ đoạn.
Mà các đối tượng lừa đảo lợi dụng.
Để tạo được niềm tin từ phía khách hàng.
Thực ra mua sắm online thì cũng rất nhiều.
Thì ở đây có rất nhiều cái đối tượng là có thể là các đối tượng mở những cái trang web.
Mà giới thiệu sản phẩm, mua bán hàng.
Thế nhưng mà tuy nhiên khi mà khách hàng mà chuyển tiền.
Thì lại không nhận được hàng hóa.
Nó cũng là một trong những cái thủ đoạn bản chất mà nói là lừa đảo. Đấy.
Thì một vấn đề nữa.
Có thể là các đối tượng sử dụng những cái hình thức là những cái trang mà.
Những cái trang mua bán đó để thu hút người dân.
Thu hút được những người mà người ta đang.
Thì khi vào mình sẽ cần có những cái sản phẩm gì?
Thì mình đăng ký.
Đăng ký thì tuy nhiên rằng là bản chất là khi mà chúng ta đăng ký xong.
Thì thông tin dữ liệu của chúng ta, tài khoản chúng ta.
Nhiều khi là nó thanh toán trên cái trang đó.
Thì cũng dẫn đến tình trạng rất dễ là bị đối tượng lừa.
Lấy được các thông tin về tài khoản ngân hàng.
Và từ đó các đối tượng có thể là vào xâm nhập vào tài khoản của khách hàng.
Và chiếm đoạt.
Đấy là một trong những cái mà chúng ta nói cảnh giác.
Rất cảnh giác.
Đối với những cái trang mà chúng ta thấy chúng ta không thường xuyên vào.
Chúng ta không chưa chưa biết.
Thì đối với những trang mà chúng ta chưa biết.
Thì nên là chúng ta phải hết sức là cẩn trọng.
Chúng ta nên là vào những cái trang mà chúng ta đã có những cái uy tín.
Những cái trang uy tín.
Thì chúng ta có những cái.
Độ tin tưởng nó cao.
Và chúng ta cũng phòng tránh được rất nhiều cái vấn đề bị lừa đảo.